Ngày 8 tháng 2 tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, vùng đất Tây Sơn Thượng đã tổ chức lễ kỷ niệm.
Mươi năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa và 248 năm khởi nghĩa Tây Sơn.
Đây là vùng đất mà hơn 2 thế kỷ trước, ba anh em nhà Tây Sơn đã dấy binh khởi nghĩa.
Lập nên triều đại hiển hách trong lịch sử dân tộc.
Đồng thời buổi lễ cũng tái hiện lại những hoạt động phong phú.
Thể hiện mối đoàn kết của dân cư trong vùng đất này từ nhiều thế kỷ trước.
Tại lễ kỷ niệm, quân và dân các dân tộc thị xã An Khê và các huyện lân cận.
Đã kính cẩn dâng hương đặt hoa tưởng niệm ba anh em nhà Tây Sơn tại di tích An Khê Trường.
Một trong những di tích trong quần thể di tích Tây Sơn Thượng Đạo tại Gia Lai.
Đây xưa kia vốn là nơi giao dịch, liên lạc, hội họp của nghĩa quân Tây Sơn.
Trong buổi đầu hội binh khởi nghĩa.
Chính nơi đây cũng là nơi tổ chức hội cầu huê người Việt vùng đất An Khê.
Với nét văn hóa riêng có, đặc sắc của An.
Khê nói riêng và Gia Lai nói chung.
Chính cái nơi này, cái lễ hội cầu Huê này là cái lễ hội mà đầu tiên những cái người Việt đầu tiên.
Lên khai phá cái vùng đất này, tổ chức trong cái dịp lễ Quý Xuân vào mùng 10 tháng 2 âm lịch hàng năm.
Để bà con đến đây giao lưu, cầu huê lợi, cầu mùa màng, cầu cho một năm thịnh vượng.
Hàng năm, cứ vào dịp này, sau nghi lễ tế xuân.
Người An Khê sẽ có ba.
Ngày vui hội với các trò chơi dân gian và hát hội một đêm 2 ngày.
Người dân dành một không gian đặc biệt để họp chợ tại gò chợ ở phía tây An Khê Trường.
Cả người Kinh lẫn người Ba Na và các dân tộc thiểu số khác trong vùng Tây Sơn Thượng.
Cùng mang hàng hóa ra đây để trao đổi, mua bán, giao lưu văn hóa.
Từ đó thắt chặt hơn nữa mối đại đoàn kết các dân tộc.
Qua 3 năm phục dựng thì có thể nói năm nay là đã dần đưa cái lễ hội này về nguyên bản nhất.
Tại cái vùng Tây Sơn Thượng là cái nơi mà là cái nôi của cái lễ hội hội hát cầu Huê hàng năm.
Với mục đích đó là cầu mong cho mưa thuận gió hòa, cầu cho quốc thái dân an của người Việt xưa tại vùng đất này.
Và chúng tôi mong muốn rằng đây là một cái góp phần vào cái đời sống tinh thần.
Lễ hội hát cầu Huê đã trở thành nét sinh hoạt văn hóa độc đáo của các cư dân lâu đời.
Nơi vùng đất Tây Sơn Thượng.
Ghi dấu mối đoàn kết lâu đời của các dân tộc trên giải đất hình chữ S.
Đặc biệt hơn, giờ đây, lễ hội hát cầu Huê đã được phục dựng và trở thành một hoạt động không thể thiếu.
Trong những ngày đầu năm mới của người dân ở các huyện thị phía đông tỉnh Gia Lai.